Vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp đã tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ.
Một thi thể vô danh đang trong quá trình phân hủy nổi trên mặt nước.
Trước đó vào chiều tối ngày 5 tháng 8, một người dân đi câu cá ở khu vực Bầu Sen thuộc ấp Tân Hội, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Phát hiện một thi thể đang nổi trên mặt nước cách bờ khoảng hơn 10 mét nên đã trình báo với lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Nạn nhân là một người đàn ông khoảng hơn 40 tuổi, hiện chưa xác định được danh tính, được xác định tử vong trước đó nhiều ngày và đang trong quá trình phân hủy.